Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học hoàn thiện pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ, những vấn đề lý luận và thực tiễn nhằm đánh giá đúng thực trạng hệ thống quy phạm pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng như tình hình trật tự an toàn giao thông đường bộ hiện nay.
Từ đó kiến nghị đề xuất các giải pháp nhằm xây dựng ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ. Tại hội thảo, nhiều ý kiến đã tập trung tham luận, chỉ rõ sau hơn 13 năm thực hiện luật giao thông đường bộ năm 2008 đã phát sinh nhiều tồn tại, hạn chế, không còn phù hợp với tình hình thực tế hiện nay, đòi hỏi khách quan phải ban hành những đạo luật mới thay thế, điều chỉnh từng lĩnh vực.
Cụ thể, Luật Giao thông đường bộ năm 2008 điều chỉnh đồng thời ba lĩnh vực khác nhau: an toàn giao thông, kết cấu hạ tầng giao thông, vận tải đường bộ, dẫn đến không thể quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng nhiều nội dung quan trọng thuộc từng lĩnh vực.
Phải ban hành rất nhiều văn bản dưới luật để hướng dẫn thực hiện. Về hoàn thiện pháp luật về giao thông đường bộ thì chúng ta phải hoàn thiện đồng bộ cả trên.

Các chuyên gia cho rằng việc xây dựng, hoàn thiện luật phù hợp với xu hướng lập pháp trong điều kiện xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa ở nước ta hiện nay, đảm bảo phân công nhiệm vụ rõ ràng, từ đó đảm bảo hiệu lực, hiệu quả và nâng cao hơn nữa trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước, xác định cơ quan chịu trách nhiệm trước Đảng, nhà nước, nhân dân về lĩnh vực được giao, bảo vệ tính mạng tài sản khi đi lại.